Theo báo cáo từ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tân Thạnh, vào ngày 2 tháng 4, em Hát, học sinh lớp 1A, không chịu giơ tay thực hiện phép tính, không cộng trừ trong tiết học toán.
Cô N đã dùng thước dạy dỗ em Hát 5 lần vào phía trên cẳng tay.
Sau khi dùng thước dạy dỗ học sinh, cô N đã thấy mình sai nên gọi điện cho mẹ em Hát qua Zalo để xin lỗi, nhưng mẹ em Hát không nghe máy.
Đến chiều, chị của Hát đến rước em Hát, cô N có xin lỗi chị của Hát và người này đồng ý không trách cô giáo.
Tuy nhiên sau đó, mẹ của Hát và hai người nữa đã đến trường với thái độ rất hung dữ.
Mẹ của Hát đã tác động vật lý vào mặt cô N, còn hai người đi cùng cũng định tấn công cô giáo, nhưng đã được hiệu trưởng và các giáo viên khác ngăn lại.
Sau khi sự việc xảy ra, ban giám hiệu nhà trường cùng chính quyền địa phương đã nhiều lần đến gia đình thăm hỏi, an ủi, xoa dịu và đến ngày 4 tháng 4, em Hát đã đi học trở lại bình thường.
Đến ngày 6 tháng 4, nhà trường họp hội đồng kỷ luật và thống nhất kỷ luật cô N.
Đến ngày 10 tháng 4, huyện đã ra quyết định điều chuyển công tác cô N sang trường khác.
Ngày 17 tháng 4, nhà trường và đại diện ngành giáo dục cùng chính quyền địa phương đã mời gia đình em Hát đến thông báo kết quả xử lý.
Phụ huynh em Hát đồng ý với việc xử lý cô N và hứa không đăng tải vụ việc lên mạng xã hội, nhưng ra yêu cầu cô N phải trực tiếp đến gia đình để nói chuyện.
Về phía cô giáo N, sau khi vụ việc xảy ra, cô N được gia đình đưa vào bệnh viện Đa khoa Long An điều trị.
Đến chiều 19 tháng 4.
Sức khỏe cô N đã ổn định và được xuất viện.
Hiện lực lượng chức năng đang vào cuộc làm rõ hành vi tác động vật lý cô giáo ngay trong trường học của phụ huynh học sinh Hát.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thị xã Tân Châu cho biết, đơn vị đã có báo cáo liên quan đến vụ việc một cô gái bị chồng tấn công trước quán cà phê ở phường Long Thạnh.
Vụ việc xảy ra tại trước quán cà phê Maria, khu vực khóm Long Thị Đê, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra, xác minh đối tượng.
Nguyễn Trọng Nghĩa, sinh năm 2002, tỉnh Đồng Tháp, và bị hại Nguyễn Kim Ngân, sinh năm 2005, tỉnh An Giang, có mối quan hệ chung sống với nhau như vợ chồng, có đăng ký kết hôn và có với nhau đứa con trai.
Khoảng 10 ngày trước, cả hai có xảy ra mâu thuẫn.
Nghĩa đã xuống tay với Ngân khiến Ngân bỏ nhà đi.
Khoảng 18 giờ ngày 18 tháng 4, Nghĩa điều khiển xe mô tô từ nhà đến nhà trọ Mỹ Tiên, phường Long Phú, thị xã Tân Châu để gặp Ngân nói chuyện.
Đến 19 giờ cùng ngày, cả hai đi.
Nhậu cùng bốn người bạn.
Trong lúc nhậu, Nghĩa nghi ngờ Ngân quen người khác.
Sau khi nhậu xong, Nghĩa điều khiển xe mô tô và muốn chở Ngân về nhà.
Đến khu vực bờ kè đối diện quán cà phê Maria, Ngân không chịu về nên tự nhảy xuống xe bỏ chạy vào trước quán cà phê.
Nghĩa chạy theo kéo Ngân để nói chuyện, nhưng Ngân to tiếng.
Do đó, Nghĩa đã dùng dao tấn công Ngân.
Ngân bỏ chạy và ngã gục tại cổng gác trụ sở Ủy ban nhân dân thị xã Tân Châu.
Nghĩa bị người dân xung quanh giữ lại và trình báo.
Vụ việc được công an phường Long Thạnh tiếp nhận và báo cáo công an thị xã Tân Châu.
Qua khám nghiệm hiện trường, thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Tân Châu thu được một cây dao loại dao xếp.
Nạn nhân ngay sau đó đã được đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh tại thành phố Châu Đốc.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Tân Châu thụ lý.
Sáng 21 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo công an huyện Bắc Quang, Hà Giang cho biết.
Công an thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Giang đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc bốn cô gái mang theo hung khí lao vào tấn công một thiếu nữ.
Được biết, vào thời gian trên, sau khi đi hát karaoke, thiếu nữ tên T ở xã Quang Minh, huyện Bắc Quang.
Đã gọi 4 cô gái khác ở cùng xã Quang Minh, huyện Bắc Quang trong quán karaoke là tay vịn, nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Bốn cô gái sau đó đã hẹn T rồi lao vào tấn công thiếu nữ này.
Theo các vị lãnh đạo công an huyện Bắc Quang cho biết.
Vào thời điểm xảy ra sự việc, hai trong số bốn cô gái có cầm theo hung khí.
Nhưng những người này không dùng hung khí để tấn công trực tiếp mà chỉ dùng tay chân để tấn công nạn nhân.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thị trấn Việt Quang đã triệu tập những người liên quan lên trụ sở để làm việc.
Cũng theo vị này, về phía nạn nhân cũng không có thương tích nặng mà chỉ xây sát nhẹ.
Những người trong vụ việc đều không phải học sinh, danh tính những người liên quan chưa được công an cung cấp.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh một nhóm các cô gái.
Có hành vi tấn công một thiếu nữ.
Đang nói, trong quá trình ra tay với nạn nhân, nhóm người còn cầm theo nhiều hung khí như dao quắm, phóng lợn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Cũng trong ngày 21 tháng 4 vừa qua, Công an tỉnh Phú Thọ cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Thọ cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Trí Thức, 21 tuổi, trú tại khu Thanh Bình, phường Thanh Vĩnh, thị xã Phú Thọ.
Về hành vi làm nhục người khác.
Quy định tại Điều 155 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó ngày 15 tháng 3, Công an thị xã Phú Thọ tiếp nhận trình báo của chị LPH, 21 tuổi.
trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, về việc chị bị phát tán một số clip nhạy cảm qua mạng xã hội Facebook, Zalo, Telegram. Quá trình xác minh, Công an thị xã Phú Thọ xác định bị can Thức có hành vi phát tán clip nhạy cảm, đồng thời thu
quá trình xác minh công an thị xã phú thọ xác định bị can thức có hành vi phát tán clip nhạy cảm
đồng thời thu giữ toàn bộ phương tiện dữ liệu liên quan
tại cơ quan công an bị can thức khai có quen biết chị hát từ tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
và đã nảy sinh tình cảm yêu đương
đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn hai người xảy ra mâu thuẫn nên đã chia tay

được lưu trong điện thoại di động của mình để phát tán cho bạn bè của bị can thức và chị hát xem
nhằm trả thù hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ
nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật

Trạng này đã xuất hiện từ nhiều ngày nay và để phục vụ nhu cầu của người dân, hai dây chuyền kiểm định của đơn vị đã phải hoạt động hết công suất. Theo dự báo, trong tháng 5, trên địa bàn thành phố có tới trên
Những nghệ sĩ khác để có line-up hoàn chỉnh cho khán giả Hà Nội. Thời gian dự kiến vào tháng 7. Những thành phố mơ màng là dự án nhạc hội được thành lập năm 2017, được đánh vào phân khúc âm nhạc dành cho Gen Z. Sau nhiều năm, nhạc hội trở thành địa chỉ tin tưởng được nhiều khán giả và nghệ sĩ trẻ tham gia. Trong năm 2024, Những thành phố mơ màng tổ chức ở 3 thành phố, bắt đầu từ Hà Nội đến Đà Nẵng và điểm dừng cuối tại thành phố Hồ Chí Minh. Hồi tháng 3, ban tổ chức lao đao khi nhóm Ngọt tan rã, đồng thời thông báo hủy show. Mặc dù vậy, ban tổ chức cam kết số lượng nghệ sĩ đảm bảo chất lượng nhạc hội nên show diễn diễn ra đúng thời hạn, không hỗ trợ hoàn vé dưới bất kỳ lý do gì. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.